Sáng nay, Bộ Y tế cho biết đã có tổng cộng 21.344 ca mắc COVID-19 được chữa khỏi.
Trong ngày hôm nay có 109.234 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 4,75 triệu liều, trong đó tiêm mũi 1 là 4.323.571 liều và tiêm mũi 2 là 423.071 liều.
Cũng theo Bộ Y tế, tính từ 18 h 30 phút ngày hôm qua đến 6 giờ sáng nay có 2.764 ca mắc mới.
Trong đó 2 ca nhập cảnh và 2.762 ca ghi nhận trong nước, tại thành phố Hồ Chí Minh 1.849 ca và giải rác ở một vài tỉnh thành khác.
Trong khi đó, sáng nay, Sở Y tế Hà Nội cho biết đã ghi nhận 19 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 mới.
Trong đó 13 trường hợp tại cộng đồng và 6 trường hợp tại khu cách ly tập trung 9 chùm ca bệnh.
Như vậy là trong đợt dịch thứ tư này, từ ngày 29 tháng 4 đến thời điểm này, Hà Nội đã có 813 trường hợp mắc COVID-19.
Trong đó 495 ca tại cộng đồng, 318 ca đã được cách ly, có 544 trường hợp thuộc các ổ dịch chưa qua 14 ngày.
Theo thông tin từ.
Học viện Quân y Bộ Quốc phòng sau khi hoàn thành tiêm mũi thứ hai cho 1.000 tình nguyện viên đợt 3A.
Vào sáng ngày hôm nay, các trung tâm tham gia nghiên cứu thử nghiệm vaccine Nanocovax phòng COVID-19 giai đoạn 3.
Tiêm thử nghiệm mũi 2 cho 12 tình nguyện viên thuộc đợt 3B.
Trước đó, 13 tình nguyện viên đợt 3A và 3B đã hoàn thành tiêm mũi thử nghiệm đầu tiên vaccine Nanocovax vào ngày 14 tháng 7.
Sau đó 1.000 tình nguyện viên đợt 3A hoàn tất mũi tiêm thứ hai vào ngày 22 tháng 7.
Các tình nguyện viên có sức khỏe ổn định, không xuất hiện trường hợp gặp phản ứng ngoài dự kiến.
Dự kiến là ngày 15 tháng 8, các đơn vị sẽ hoàn thành tiêm mũi thứ hai của cả giai đoạn 3.
Vaccine phòng COVID-19 Nanocovax được công ty cổ phần công nghệ sinh học dược Nanogen phát triển từ tháng 5 năm 2020.
Dựa trên công nghệ protein tái tổ hợp.
Trước khi thử nghiệm giai đoạn 3, vaccine này đã trải qua hai giai đoạn thử nghiệm lâm sàng.
Giai đoạn 1 bắt đầu từ ngày 18 tháng 12 năm.
2020, giai đoạn hai là từ ngày 26 tháng 2 năm.
Giai đoạn ba chính thức từ ngày 11 tháng 6 năm 2021.
Qua hai giai đoạn đầu, kết quả thử nghiệm cho thấy 100% tình nguyện viên đều sinh miễn dịch tốt, tỷ lệ chuyển đổi huyết thanh đạt trên 99%.
Tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn tp hcm vẫn diễn biến khó lường.
Một trong những nguyên nhân đó là do người dân không thực hiện nghiêm việc giãn cách xã hội.
Do đó để kéo giảm và tiến tới kiểm soát được dịch, chính quyền thành phố đang có những biện pháp quyết liệt hơn.
Kể từ 18 giờ đến 6 giờ sáng ngày hôm sau, bắt đầu từ ngày 26 tháng 7, Công an Thành phố Hồ Chí Minh sẽ đồng loạt ra quân xử lý các trường hợp vi phạm theo chỉ thị 16 tăng cường.
Ghi nhận trong đêm đầu tiên thì đa số.
Người dân đã chấp hành quy định này của chính quyền thành phố.
Từ chiều ngày 26 tháng 7, công an các quận huyện trên địa bàn tp hcm đã quán triệt cán bộ chiến sĩ triển khai chốt chặn và tuần tra kiểm soát.
Để tuyên truyền nhắc nhở người dân tuân thủ giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 tăng cường.
Các trường hợp được ra đường đó là các trường hợp cấp cứu đối với công nhân vệ sinh.
Những người làm công tác phòng chống dịch và hỗ trợ công tác phòng chống dịch.
Cũng như là lực lượng phóng viên báo chí và một số.
Cái xe chở các hàng hóa thiết yếu.
Ngoài ra thì các trường hợp khác là không được ra đường.
Do đó thì ngay từ 18 giờ ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ đồng loạt ra quân thực hiện.
Và sẽ kiểm tra, xử lý nghiêm các trường hợp là ra đường theo cái văn bản là 2490 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Gần đến 18 giờ, các tuyến đường trên địa bàn thành phố vắng hơn rất nhiều so với những ngày trước đây.
Càng về đêm, chỉ có một số người vội vã trở về nhà.
Sau một ngày làm việc. Những trường hợp không thuộc diện được ra khỏi nhà đã bị lực lượng chức năng xử phạt hành chính.
6 giờ tối hôm nay này đi thì hiện nay là rất là vắng.
Đường nó vắng, chỉ còn vài trường hợp là người ta đi làm về.
Và họ xin, họ trình bày, họ xin là hôm nay là.
Giờ này lý do cái công việc chỗ làm của họ ở ví dụ ngân hàng.
Cụ thể một số trường hợp ra thì từ chiều giờ chúng tôi kiểm tra là đa phần là nhân viên ngân hàng họ đi làm về.
Thì họ cũng trình bày là hôm nay họ về là bữa cuối, họ không có đi nữa.
Còn những trường hợp.
Mà đi xe đi ra đường mà nhiều cái lý do không chính đáng thì chúng tôi lập biên bản xử lý.
Từ 8 giờ đến 6 giờ sáng hôm sau là các cửa hàng kinh doanh đều phải đóng cửa.
Vì vậy thì các lực lượng giao hàng là sẽ không được ra đường.
Và người dân cũng không được ra đường.
Trên tinh thần đó, chúng tôi cương quyết xử lý đối với các trường hợp ra đường trong trường hợp không cần thiết.
Còn ngoài ra những trường hợp khác như giao hàng, đi mua đồ không cần thiết thì chúng tôi là cương quyết xử lý.
Cái nhà em nó gần ở đây.
Một nhà là của người nhà, còn nhà em thuê là có vợ con ở, thì do lo xong ở nhà xong em mới chạy về bên con là xong thôi.
Chứ em cũng không phải đi đâu lung tung hết à.
Cái này em bị bất khả kháng mà thật sự giờ em cũng thất nghiệp cả hơn tháng nay mà bây giờ phạt như vậy thì em cũng.
Em cũng căng quá, em cũng không biết sao đây nữa.
Cái bệnh này đi nó ra lây lan rất là nhiều.
Làm như vậy là rất là tốt.
Nếu mà hạn chế ra được thì coi như là khống chế được cái việc này là tôi rất mừng.
Theo đó, người dân chỉ được ra đường khi có việc thực sự cần thiết.
Như mua nhu yếu phẩm thiết yếu, lương thực từ 6 giờ sáng đến 18 giờ mỗi ngày, đến khi có chỉ đạo mới, ít nhất là đến ngày 2 tháng 8.
Vào ban đêm, ngoài những đối tượng ưu tiên thì người dân chỉ được ra ngoài khi cấp cứu.
Các lý do khác sẽ bị xử phạt hành chính từ 1 triệu đến 3 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân các quận quyện và thành phố Thủ Đức sẽ tiếp tục tuyên truyền đến người dân bằng nhiều phương thức.
Để mọi người cùng đồng lòng với thành phố quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh.
Chiều ngày hôm qua trên mạng xã hội lan truyền.
Thông tin về việc từ mai Hà Nội có 3.000 chốt.
Công an tp Hà Nội khẳng định tin đồn đang lan truyền trên mạng xã hội nói trên là bịa đặt.
Đơn vị đang chỉ đạo phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tp Hà Nội phối hợp với thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông khẩn trương.
Truy tìm tài khoản đăng thông tin sai sự thật này để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19 từ ngày 14 tháng 7.
Công an thành phố Hà Nội đã triển khai 23 chốt kiểm dịch tại các cửa ngõ ra vào thành phố.
Tại 23 chốt kiểm dịch có sự tham gia của 11 cán bộ, gồm 2 cán bộ cảnh sát giao thông.
Một cảnh sát cơ động, hai thanh tra giao thông, hai cán bộ y tế, hai cán bộ quân đội và hai cán bộ tư pháp của địa phương.
Tổ trưởng được giao cho lực lượng cảnh sát giao thông.
Bất chấp chỉ thị 16, bốn người đã tụ tập ăn nhậu và hát karaoke tại căn nhà số 700.
Đường Tạ Uyên, khóm 5, phường 1, thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Khi tổ công tác phòng chống COVID-19 đến kiểm tra, các đối tượng không chấp hành và có hành vi chống đối, đe dọa phóng viên tác nghiệp.
Ngay sau khi nhận được phản ánh của người dân về việc có nhóm người tụ tập tại địa điểm trên.
Tổ công tác phòng chống covid mười chín đã kịp thời có mặt.
Phát hiện lực lượng, nhóm người trên đã bỏ vào trong, tắt hệ thống điện và không mở cửa.
Đến khi tổ công tác vận động vào được bên trong thì các đối tượng rất hung hăng.
Có lời lẽ thách thức lực lượng, chống đối, đe dọa phóng viên trong quá trình tác nghiệp.
Qua kiểm tra phát hiện trong phòng có một bàn nhậu, một loa kẹo kéo và một micro.
Lực lượng đã mời bốn đối tượng gồm Đoàn Phú Thịnh, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, Tô Liêm và Tô Thiện Minh.
Cùng chú phường 1 thành phố Cà Mau và Nguyễn Nhật Trương, chú thị trấn Cái Đôi Vàm, huyện Phú Tân.
Về cơ quan công an xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Sóc Trăng, công an phường 5 thành phố Sóc Trăng cũng đã phát hiện bắt quả tang 10 đối tượng.
Đang tụ tập ăn nhậu tại một chòi rẫy bỏ hoang nằm trên đường kênh Cầu Xéo.
Thuộc địa bàn khóm 3 trong thời gian giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Một trong số 10 đối tượng đã bỏ trốn.
Tại cơ quan công an, 9 đối tượng đều thừa nhận hành vi sai phạm của mình.
Hiện cơ quan công an đã hoàn tất thủ tục trình cơ quan có thẩm quyền ra quyết định xử phạt.
Mỗi đối tượng 15 triệu đồng do vi phạm về các biện pháp cấp bách trong phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời tiếp tục xác minh đối tượng còn lại để xử lý sau.
năm một nghìn chín trăm tám mươi chín võ thị mộng nga sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu võ thị mộng soàn sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi tám
Giang cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam vợ chồng Võ Văn Thôi sinh năm 1960, Lê Thị Đậm sinh năm 1965 cùng với ba người con là Võ Văn Đá sinh năm 1989, Võ Thị Mộng Ngà sinh năm 1996, Võ Thị Mộng Soàn sinh năm 1998 cùng trú tại xã Phú Thạnh, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 14 h 45 phút ngày bảy tháng 7 năm 2021, bằng các biện pháp nghiệp vụ và nhận được tin báo.
Từ quần chúng nhân dân, tại căn nhà của Võ Văn Thôi có nhiều đối tượng nghi vấn hoạt động phạm tội.
Về ma túy nên lực lượng công an huyện Phú Tân phối hợp với công an xã Phú Thạnh nhanh chóng.
Đến kiểm tra. Qua kiểm tra khám xét căn nhà, lực lượng chức năng thu giữ 253 bọc ni lông ma túy đá.
Khoảng 30 gram, 110 đoạn ống hút chứa heroin khoảng 25 gram, hai viên thuốc lắc, 7 điện thoại di động.
17 triệu 500 nghìn đồng tiền mặt và nhiều dụng cụ liên quan khác.
Lực lượng công an tiến hành tạm giữ 5 đối tượng trên. Qua làm việc, 5 đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên.
Của một đối tượng lạ ở thành phố Châu Đốc đem về phân chia để bán kiếm lời.
Nhưng chưa kịp tiêu thụ hết thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Với hành vi tham mô tài sản, ông Trần Xuân Long, sinh năm 1978, trú tại khu quy hoạch Đông Nam Thủy An.
Phường Thủy Dương, thị xã Hương Thủy, tránh văn phòng Cảng hàng không quốc tế Phú Bài, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa bị Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thừa Thiên Huế ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Trước đó, cơ quan an ninh kinh tế công an tỉnh Thừa Thiên Huế chủ trì điều tra và tiến hành khởi tố vụ án tham mô tài sản.
Theo điều tra ban đầu, từ tháng 10 năm 2017 đến tháng 1 năm 2021.
Trong quá trình tham gia quản lý, điều hành cảng hàng không quốc tế Phú Bài, ông Long đã lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình.
Để nhiều lần chiếm đoạt tài sản với số tiền 5 tỷ đồng của đơn vị này thông qua việc nhượng quyền khai thác.
Đối với dịch vụ vận tải hành khách bằng taxi tại cảng hàng không quốc tế Phú Bài cho công ty cổ phần Phú Hoàng Thịnh Taxi Vàng.
Và công ty taxi TC Huế, taxi Thành Công.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Công an huyện Yên.
Phong vừa đấu tranh làm rõ và bắt giữ ổ nhóm gồm 16 đối tượng là trưởng phòng nhân sự, nhân viên, quản lý kho, lái xe và bảo vệ.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Intop Việt Nam tại khu công nghiệp Yên Phong về hành vi tham mô tài sản, trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Bước đầu cơ quan công an xác định chủ mưu cầm đầu ổ nhóm này là Nguyễn Văn Minh, 35 tuổi.
Ở xã Long Châu, huyện Yên Phong, trưởng phòng quản lý nhân sự tại công ty trách nhiệm hữu hạn Intop Việt Nam.
Lợi dụng chức vụ và sơ hở trong công ty, Minh đã chỉ đạo nhân viên dưới quyền móc nối với công nhân.
Quản lý các kho xưởng, thu gom hơn 30 tấn thiết bị vật tư, rồi bàn bạc thống nhất với lái xe và bảo vệ.
Lén lút chuyển số hàng trên ra ngoài công ty bán lấy tiền với tổng giá trị ước tính khoảng 500 triệu đồng.
Cơ quan công an đã khẩn trương điều tra xác minh và thu giữ toàn bộ tăng vật vụ án tại hai kho hàng của Tạ Khắc Thái, 49.
Tuổi ở xã Long Châu, huyện Yên Phong, đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Tòa nhân dân tỉnh Cao Bằng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với các bị cáo Nông Văn Hòa.
Phương Văn Kế, Hoàng Văn Ba và Lưu Văn Trường, cùng chú tại xóm Lũng Phắc, xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh.
Tỉnh Cao Bằng về tội tổ chức cho người khác xuất nhập cảnh trái phép.
Theo cáo trạng, khi được người đàn ông tên Sang thuê tổ chức đưa người khác xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Hòa đã thuê Kế, Chiến, Ba và Trường đưa dẫn 25 người từ xóm Bản Dít, xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh.
Đến mốc 820/2 thuộc địa phận xã Đàm Thủy để các công dân này xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Với số tiền công thỏa thuận là 500 nhân dân tệ một người.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nông Văn Hòa 10 năm tù, Phương Văn Kế 9 năm tù.
Hoàng Văn Ba và Lưu Văn Trường, mỗi bị cáo 8 năm tù cùng với tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.